Sáng ngày 30 tháng 4, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm.
Ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Dự buổi lễ có các đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, nhân chứng lịch sử đã tham gia chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Đồng chí Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân đã ôn lại ý nghĩa, giá trị lịch sử.
Của chiến dịch Hồ Chí Minh huyền thoại từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Thống nhất toàn vẹn đất nước, kết thúc 21 năm hai miền Bắc Nam chia cắt.
Sau ngày thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh luôn giữ vững vị trí đầu tàu kinh tế.
Đóng góp 23% vào tổng sản phẩm nội địa.
Thu ngân sách nhà nước hai mươi bảy.
Lễ kỷ niệm 45 năm ngày thống nhất đất nước một lần nữa khẳng định ý nghĩa lịch sử.
Và tầm vóc vĩ đại của cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Qua đó tuyên truyền giáo dục cho cán bộ, đảng viên và nhân dân tp hcm.
Đặc biệt là thế hệ trẻ, hiểu sâu sắc về giá trị lịch sử của Đại thắng mùa xuân năm 1945.
Từ đó, phát huy cao độ tinh thần yêu nước, ý chí tự lực tự cường.
Sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.